Và các bạn theo dõi bản tin thời sự tổng hợp ngày 26 tháng 7 của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin hôm nay sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây. Lực lượng Công an Nhân dân tổ chức nhiều hoạt động thiết thực hướng về Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7. Cùng gặp gỡ những con người đang hàng ngày hàng giờ thầm lặng làm công việc chăm sóc, sửa sang cho những nghĩa trang liệt sĩ. Với họ đó là niềm tự hào hết sức linh thiêng. Với hành vi tuyên truyền chống nhà nước Cộng

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trẻ. Triển lãm sẽ được diễn ra đến hết ngày 27 tháng 7. Cũng nhân dịp kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, nhiều đơn vị địa phương trên cả nước đã tổ chức các hoạt động tiếp nối tri ân. Tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Trường Sơn, Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Đường 9 và thành cổ Quảng Trị.
Lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Trị và các đơn vị thuộc Công an tỉnh đã dâng hương.
Dâng hoa tưởng niệm và bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với các anh hùng liệt sĩ.
Đã hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Trước anh linh các anh hùng liệt sĩ, Công an tỉnh Quảng Trị xin hứa.
Tiếp tục phát huy truyền thống của các thế hệ cha anh đi trước.
Quyết tâm phấn đấu, đoàn kết một lòng để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Mà Đảng và nhân dân đã tin tưởng giao phó.
Công an tỉnh Quảng Nam phối hợp với Văn phòng Bộ Công an vừa tổ chức khánh thành.
Và bàn giao nhà tình nghĩa cho gia đình ông Nguyễn Xuân Kiệt.
Ở xã Tam Phú, thành phố Tam Kỳ, là thân nhân liệt sĩ Công an Nhân dân.
Với tổng kinh phí đầu tư 150 triệu đồng, sau hơn 2 tháng thi công.
Đến nay ngôi nhà được hoàn thành và kịp bàn giao cho gia đình.
Đúng dịp kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật phía Nam Bộ Công an cũng đã tổ chức buổi gặp mặt.
Các đồng chí thương binh và thân nhân gia đình liệt sĩ đang công tác.
Tại Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật.
Đây là hoạt động có ý nghĩa chính trị và nhân văn sâu sắc.
Thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật.
Đối với những người đã có công với đất nước, với các anh hùng liệt sĩ.
Đã hy sinh vì nền độc lập thống nhất nước nhà.
Bệnh viện 198 Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Ninh Bình.
Và Ủy ban nhân.
Dân huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình vừa tổ chức khám phẫu thuật mắt.
Và cấp phát thuốc điều trị miễn phí cho 95 bệnh nhân nghèo.
Đối tượng chính sách trên địa bàn huyện Kim Sơn.
Đây là một trong những hoạt động thiết thực hướng tới kỷ niệm 70 năm ngày.
Thương binh liệt sĩ của tập thể cán bộ y bác sĩ Bệnh viện 198 và Công an tỉnh Ninh Bình.
Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày này, khi cả dân tộc đang có nhiều hoạt động.
Tưởng nhớ tri ân, ghi nhớ công ơn của các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh.
Vì hòa bình đất nước.
Thì tại các nghĩa trang liệt sĩ vẫn luôn có những con người hàng ngày, hàng giờ.
Thầm lặng làm công việc chăm sóc, sửa sang cho nơi yên nghỉ của các liệt sĩ.
Với họ, đó là niềm tự hào hết sức linh thiêng.
Một ngày ở nghĩa trang liệt sĩ thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Niềm vui của ông Nguyễn Duy Cường, người đã 26 năm làm công việc quản trang tại đây.
Chính là dành hết tâm huyết cả đời để chăm sóc, giữ gìn cho giấc ngủ.
của những người đàn ông
Những người lính đang yên nghỉ nơi đây.
Không chỉ có ông mà các con cháu của ông Cường đều rất thân thuộc với mảnh đất linh thiêng này. Gắn bó với mấy ông liệt sĩ này là.
Cứ tiếp khách rồi chăm sóc cho mấy ổng. Thì mình chỉ mong muốn là sao cho nó cứ còn khỏe sức khỏe rồi lo ra làm cỏ cho mấy ổng thôi. Còn khi nào mình già yếu thì lúc đó tới thế hệ sau. Mong muốn sau này mình có về thì cũng những người nào cũng y như mình, cũng ở hết mình với mấy ổng.
Nghĩa trang liệt sĩ huyện Di Linh. Giống như ông Cường, anh Đặng Đức Xây hiện đang là quản trang tại đây.
Hàng ngày, ngoài việc tập trung sửa sang đài tưởng niệm, anh còn luôn tất bật với nhiều công việc không tên.
Chỉ với mong muốn là giúp người nhà thân nhân liệt sĩ khi đến đây phần nào nguôi ngoai những mất mát, đau thương.
Mình ấy thì ngày xưa nói đúng là cũng đã được tham gia là đi bộ đội, đi nghĩa vụ quân sự 2 năm.
Một vài năm gần đây thì nghĩa trang có sự chăm lo rất là tốt.
Thế rồi là sắp tới là cũng là sẽ lắp đặt các cái bình bông, bình hoa trên mỗi một phần mộ của liệt sĩ.
Thế rồi là thay bát nhang, những cái bát nhang có thể là nó chưa đồng bộ.
Thì hiện nay là cũng đã lên cái lịch là sắp tới là thay toàn bộ bát nhang.
Cô yên tâm lắm.
Nên là cô cũng.
Không lấy mộ cha về ngoài Bắc nữa mà để mộ cha nằm yên nghỉ ở trong nghĩa trang Đà Lạt.
Bằng công việc lặng thầm của người quản trang như ông Cường, anh Xây.
Đang ngày ngày bảo vệ giấc ngủ bình yên cho các anh hùng liệt sĩ.
Góp phần giữ gìn cảnh quan nghĩa trang sạch đẹp và tôn nghiêm.
Đó cũng là việc làm thiết thực, thể hiện lòng biết ơn sâu sắc đối với các thế hệ cha anh.
Những người đã hy sinh xương máu để mang lại cuộc sống hòa bình.

Đăng tải 13 video clip có nội dung tuyên truyền, xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân.
Tuyên truyền những luận điệu chiến tranh tâm lý, phao tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Qua đó truyền bá những tư tưởng phản động, xuyên tạc đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước.
Gieo rắc sự nghi ngờ bất mãn với chính quyền nhằm chống đối nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Ngoài ra, Trần Thị Nga còn trả lời phỏng vấn các đài báo phản động ngoài nước.
Để cung cấp những thông tin, tình hình sai lệch về hoạt động của cơ quan, cán bộ, công chức, lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Viết, dán nhiều biểu ngữ có nội dung bôi nhọ các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lực lượng công an.
tẩy chay bầu cử quốc hội khóa mười bốn và hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Với những hành vi vi phạm pháp luật nói trên, bị cáo Trần Thị Nga nhận mức án 9 năm tù giam và 5 năm quản thúc tại địa phương.
Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Đối tượng Trần Văn Thưởng, 42 tuổi, trú tại huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long đã ra đầu thú.
Thừa nhận việc điều khiển xe ô tô chở thuốc lá lậu dẫn đến tai nạn chết người.
Theo cơ quan điều tra, vụ tai nạn xảy ra vào chiều 23 tháng 7 trên tuyến đường Võ Văn Kiệt qua địa phận xã Tân Phú.
Thời điểm trên, Thưởng điều khiển xe ô tô chở theo hai người và vận chuyển trên 4.700 gói thuốc lá nhập lậu các loại.
Lưu thông theo hướng từ Hồng Ngự về Cao Lãnh.
Khi đến địa điểm nói trên, xe ô tô bị mất lái dẫn đến bị lật và va chạm vào ba em nhỏ đang đứng bên lề phải.
Cú va chạm đã khiến em Đỗ Thị Tường Vi, 17 tuổi, trú tại địa phương bị chấn thương nặng, dẫn đến tử vong tại bệnh viện.
Hai người khác bị thương nhẹ.
Sau khi tai nạn xảy ra, tài xế cùng hai người trên xe ô tô đã bỏ trốn khỏi hiện trường, sau đó Thưởng đã ra đầu thú.
Theo lời khai ban đầu, số thuốc lá trên do Thưởng trở thuê từ Hồng Ngự về Vĩnh Long tiêu thụ.
Tại nhà riêng của Ngô Bích Thúy ở ấp Tân Long A, xã Tân Tiến, huyện Đầm Dơi. Tại hiện trường, tổ công tác thu giữ trên 36 triệu đồng, nhiều bộ bài tứ sắc và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tiến hành kiểm tra xung quanh khu vực chiếu bạc, lực lượng còn phát hiện thêm nhiều tờ giấy trắng có ghi các con số.
Nghi là số lô số đề. Hiện các đối tượng có liên quan đã được mời về cơ quan để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.